Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết 11 của Hội đồng nhân dân thành phố về thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên khu phố ấp trên địa bàn.
Theo đó, tại 312 phường xã trên địa bàn tiến hành lễ công bố nghị quyết 11 của Hội đồng Nhân dân thành phố. Quận 3 là một trong những đơn vị tổ chức điểm.
Tối ngày 8 tháng 4, tại phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, tổ chức làm điểm việc công bố việc thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên khu phố ấp tại địa bàn.
Bà Nguyễn Thanh Xuân, Bí thư Quận ủy quận 3 cho biết, việc sắp xếp khu phố ấp sẽ tạo điều kiện khôi phục, duy trì, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển và tăng tính chuyên trách cho đội ngũ khu phố hoạt động.
Vì vậy, đòi hỏi bộ máy địa phương phải sát dân, gần dân hơn.
Với việc thực hiện nghị quyết này, tổng số khu phố tại quận 3 trước khi sắp xếp là 63 khu phố, sau khi sắp xếp có 112 khu phố.
Trong đó, tổng số khu phố thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên là 110 khu phố.
Tổng số khu phố giữ nguyên không sắp xếp là hai khu phố, gồm khu phố 1 phường Võ Thị Sáu và khu phố 1 phường 13.
Tại lễ công bố, quận cũng tổ chức tôn vinh, tri ân, khen thưởng cá nhân tham gia hoạt động khu phố, ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân.
Mới đây, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Deakin Úc đã tổ chức lễ ký kết biên bản hợp tác chiến lược nhằm thúc đẩy hợp tác nghiên cứu, đào tạo về AI và một số lĩnh vực khác.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Hải Quân, Giám đốc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Với biên bản hợp tác này, hai bên thống nhất đẩy mạnh phát triển dự án nghiên cứu chung trong lĩnh vực AI và công nghệ thông tin.
Nhất là việc ứng dụng AI trong giải quyết các vấn đề lớn của các ngành y tế, nông nghiệp, quản lý hành chính công, xây dựng đô thị thông minh tại Việt Nam.
Cùng nhau xây dựng các chương trình đào tạo ngắn hạn về quản trị đại học và quản lý công cho lãnh đạo, quản lý các trường đại học, cơ quan nhà nước và doanh nghiệp.
Phối hợp đào tạo đội ngũ giảng viên trẻ, gia tăng số lượng và quy mô chương trình trao đổi sinh viên.
Cung cấp cơ hội thực tập nghiên cứu tại Đại học Deakin cho sinh viên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển cơ chế thúc đẩy nhà khoa học của hai bên kết nối, cùng thực hiện các dự án nghiên cứu, đồng thời tổ chức hội nghị, hội thảo khoa học quốc tế.
Cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ đã thúc đẩy xu hướng mua bán hàng hóa trên các sàn thương mại điện tử phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên thì tình trạng gian lận thương mại trên các sàn điện tử đã làm ảnh hưởng xấu đến môi trường kinh doanh và niềm tin của người tiêu dùng.
Do đó, lực lượng chức năng bằng nhiều biện pháp đang nỗ lực ngăn chặn các hành vi vi phạm về hàng nhái, hàng giả trên chợ mạng.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, người tiêu dùng có thể đặt hàng mua bất kỳ sản phẩm từ quần.
Áo, mỹ phẩm, thực phẩm đến đồ điện tử.
Việc mua hàng trực tuyến giúp người dân tiết kiệm được thời gian, chi phí thanh toán.
Tuy nhiên, vấn nạn mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng trên chợ mạng vẫn gây bất an cho người tiêu dùng.
Tính riêng năm 2023, các cục quản lý thị trường trên cả nước đã phát hiện và xử lý 764 vụ vi phạm trên lĩnh vực trang thương mại điện tử.
Xử phạt hành chính 12 tỷ đồng, trị giá hàng hóa tịch thu gần 6 tỷ đồng.
Nhiều kho hàng lớn kinh doanh hàng không rõ nguồn gốc, giả mạo nhãn hiệu, nhập lậu bằng các hình thức livestream trên các nền tảng xã hội như TikTok, Facebook cũng đã bị lực lượng quản lý thị trường triệt phá.
Như chúng ta đã thấy là muốn quản lý được tốt thì các quy định về xử phạt, xử lý cũng phải được thay đổi theo, và Tổng cục Quản lý thị trường trong năm 2024 sẽ tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công Thương trình Chính phủ để sửa đổi bổ sung cái nghị định về xử phạt trong lĩnh vực thương mại, đặc biệt là liên quan đến các hoạt động về thương mại điện tử. Chúng ta phải có sự.
và tổng hợp quản lý thị trường trong năm hai nghìn hai mươi bốn sẽ tiếp tục tham mưu cho đánh đạo bộ công thương